Kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, Bảo tàng Phòng không Không quân đã tổ chức triển lãm chuyên đề giới thiệu về các tư liệu hiện vật lần đầu tiên được công bố của các phi công đánh thắng B-52 bảo vệ bầu trời thủ đô Hà Nội trong 12 ngày đêm. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Hôm nay, các em học sinh trường tiểu học Đại Yên, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội được nhà trường tổ chức buổi ngoại khóa tới thăm bảo tàng phòng không không quân nhân dịp kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Được tận mắt xem các tư liệu, hiện vật tại triển lãm đã giúp các em hiểu sâu sắc hơn về tinh thần dũng cảm cũng như những giá trị lịch sử của lực lượng phòng không không quân nói riêng, quân đội ta nói chung trong việc đánh thắng B-52, bảo vệ bầu trời thủ đô Hà Nội.